Thành phố Hồ Chí Minh. 4. Trần Quốc Đạt, sinh năm 1963, Phó trưởng phòng, Phòng Phát triển nhà và Thị trường Bất động sản, Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
5. Lê Tấn Hòa, sinh năm 1977, chuyên viên phòng phát triển nhà và thị trường bất động sản, Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 5 phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Làm rõ toàn bộ sai phạm của các bị can, cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với Trung đoàn 852 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Vừa phát hiện và bắt đối tượng truy nã Nguyễn Thị Thu Cúc, tên gọi khác là Bé Đẹp.
Sinh năm 1992, cư trú tại khu phố 5, phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một của tỉnh Bình Dương.
Nguyễn Thị Thu Cúc có hành vi lưu hành tiền giả, cơ quan chức năng tỉnh Bình Dương đã phát hiện và xử lý.
Cúc đã bỏ trốn sang Trung Quốc lao động và làm thuê.
Ngày chín tháng 7, Cúc quay trở về Việt Nam qua đường biên giới tỉnh Cao Bằng.
Cơ quan chức năng đã tiếp nhận và đưa cách ly theo dõi tại trạm tiếp nhận Trung đoàn 852 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Theo quy định.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã hoàn tất hồ sơ và bàn giao đối tượng Nguyễn Thu Cúc.
Cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt ba bị cáo gồm Trần Thị Mai 11 năm tù.
Trần Thị Cúc 6 năm tù và Mai Thị Du 1 năm tù cùng về tội hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 11 năm 2016 đến tháng 9 năm 2017, Mai cùng với Cúc và Du đã lập.
Nhiều phiếu nhập hàng khống chiếm đoạt tiền của chị Nguyễn Thị Hường, trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Mai còn nhờ chị ruột là bị cáo Cúc viết phiếu để cùng nhằm mục đích chiếm đoạt hơn 1,9 tỷ đồng của chị Hường.
Tiếp đó Mai nhờ Du là người làm thuê lập khống phiếu nhập hàng bao bì phế liệu đưa cho chị Hường.
Để chiếm đoạt số tiền hơn 400 triệu đồng.
Vì hám lợi, cả Cúc và Du đã giúp cho Mai chiếm đoạt của chị Hường tổng số tiền hơn 2 tỷ 300 triệu đồng.
Trước hội đồng xét xử, các bị cáo đã thừa nhận và tỏ ra ăn năn hối cải về hành vi phạm tội của mình. Thưa quý vị, chiều ngày hôm nay thì Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết đã 87 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng. Hiện tại thì Việt Nam có tổng cộng 370 ca mắc COVID-19, trong đó có 350 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Liên quan đến phi công người Anh đã được điều trị khỏi COVID-19 tại Việt Nam, bệnh nhân số 91. Vào sáng ngày hôm nay thì đại
Y tế, Tổng lãnh sự Anh tại thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới thành phố Hồ Chí Minh cùng phòng khám gia đình.
Đoàn bay 919 của Vietnam Airlines đã tổ chức tổng kết quá trình điều trị và làm thủ tục cho bệnh nhân ra viện.
Để bắt đầu hành trình đưa bệnh nhân 91 về quê hương sau 115 ngày điều trị tại Việt Nam.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.